Thay cho cầu tre. Nhưng giờ đây.
Những chiếc cầu ván ngày xưa.
Dần dần được thay thế bởi những công trình.
Cầu bê tông kiên cố từ chính ông.
Và các đồng đội của mình.
Từ hồi
Bây giờ thì mới bắt đầu.
Làm cái cầu bê tông.
Lúc đó thì mình mần cũng.
Kế hoạch nhỏ nhỏ vậy đó. Rồi.
Từ 3 năm nay.
Thì có cái chủ trương.
Xây dựng nông thôn mới đó.
Làm theo cái tiêu chuẩn nông thôn mới.
Thì bắc cầu nhỏ nhất là.
Từ 3,5 m trở lên.
Chứ còn không có bắt cầu.
Như hồi lúc trước nữa.
Khi khởi sự, chi hội cầu đường.
Xã Tân Hòa có khoảng 30 người.
Nhưng về sau dần lớn mạnh.
Nên năm 2009.
Chi hội đổi tên thành.
Đội thi công cầu đường thiện nguyện.
Quyện Lai Dung.
Hiện nay thành viên chính thức của đội.
Khoảng 125 người.
Cùng với thành tích xây dựng.
Trên 50 cây cầu.
Theo các chú chia sẻ.
Người là lực lượng nòng cốt.
Riêng vào thời điểm thi công công trình.
Đội còn thu hút thêm hàng trăm người.
Từ quần chúng nhân dân.
Những đoàn viên thanh niên tình nguyện.
Lực lượng quân sự và công an.
Của địa phương.
Qua sự đóng góp của các chú các bác.
Đối với cái công tác.
xây dựng nông thôn mới của địa phương
Cũng như là xây dựng cái cầu đường nông thôn mới.
Ở địa phương xã Hòa Long tôi.
Thì đối với cái lực lượng vũ trang cơ sở.
Cũng như là cái đoàn viên thanh niên của địa phương.
Nói chung là rất biết ơn.
Cũng như tôn trọng các chú các bác.
Đã góp một phần công sức.
Vào cái cùng địa phương để xây dựng cái nông thôn mới.
Qua đó thì cũng tác động vào cái.
Tư tưởng cũng như là cái ý thức trách nhiệm.
Của đoàn viên thanh niên cũng như là lực lượng vũ trang cơ sở.
Để tham gia xây dựng cầu đường nông thôn mới cũng như là tham gia thực hiện các tiêu chí nông thôn mới của địa phương.
Trong đội thi công này.
Còn có rất nhiều những gương điển hình.
Đó là những hình mẫu về lao động.
Sự sáng tạo.
Những hình mẫu về lòng nhân đạo và tính.
những hình mẫu về tình hình
Về vui tươi, cũng như là đâu có cầu có đường thì cô chú có thể là đi tới chỗ đó.
Cái gì cũng có sự đoàn kết là mới làm được việc. Giống như các chú.
Đối với các cô.
Phụ trách hậu cần như tổ dẫn.

Dù tuổi đã chạc 70, nhưng hãy ở đâu có cầu đường cần xây mới, ở đó đều có mặt các cô.
Và thêm điều đáng trân quý hơn.
Đó là nguyện vọng đến hết đời mình. Các cô vẫn muốn đi theo cái nghề làm từ thiện.
Vẫn mong muốn được tiếp tục giúp ích cho đời.
Thì mình thấy anh em cực khổ đó, cái mình đi tới rồi mình lo nước nôi, lo bánh trái hay là cà phê gì đó.
Cho anh em uống cũng như mình nung đúc tinh thần anh em, cho anh em vui, cho anh em mừng vậy đó.
Có mình đi tới lui thì mấy ông cũng vui lắm, mấy ông cũng mừng mình tới là mấy ông mừng lắm. Trời.
Có chị hai tới thì có nước uống, có cà phê, có bánh in ăn.
Tôi đi bên vận động bên tiền bạc đặng mà bắt cầu đó. Tại tôi thích làm từ thiện.
Năm nay cũng gần 20 năm rồi. Những mấy ông già 70-80 tuổi cũng vác đá đồ đi làm vậy đó.
Mình còn trẻ hơn thì mình cũng phấn đấu lên. Nấu cơm từ thiện bên cầu đường ở đâu?
Trường học hay gì cần thì tôi nấu à, rồi tôi giúp rồi tôi chứ cái tiền bạc không có.
cũng như mình nguyện mình nguyện mình nguyện mình nguyện mình nguyện mình nguyện mình nguyện
Mình phải làm chừng nào tới chết thôi à.
Với quy chuẩn hiện tại, mỗi công trình cầu phải tốn kinh phí từ 300 đến trên 500 triệu đồng.
Trong đó trừ 30% vốn đối ứng của quyện, tất cả những công trình hiện nay đều được địa.
Phương thực hiện theo phương thức xã hội hóa. Đồng thời cũng nhờ sự góp công, góp sức của lực.
Lượng xung kích U80 này mà mỗi công trình cầu đường ở huyện Lai Vung được giảm thêm 20% kinh phí.
Đạt được kỳ tích này là nhờ sự tiên phong, tấm lòng nhân ái, thái độ hòa nhã, hòa đồng của người.
Đứng đầu là đội trưởng Út Lộc. Nhờ đó mà tất thảy anh em trong đội từ trên xuống dưới luôn trân trọng.
Quý mến, yêu thương nhau, biết tương trợ lẫn nhau trong mọi việc. Và trong gia đình ông cũng thế.
Với 10 người con, họ luôn xem ông là tấm gương để noi theo.